Ích tài chính, người dân đang chờ đợi chúng ta chăm lo tới sự thịnh vượng, tới an ninh của họ. Tương tự từ Áo, Hà Lan, Đức tới các nước thuộc khu vực Scandinavia, các đảng từng đứng bên rìa đang dần mạnh lên và được người dân chấp nhận.
Tại Đức, Đảng Sự lựa chọn cho nước Đức đang giành được 12% tỷ lệ ủng hộ trên toàn quốc.
Chúng tôi ủng hộ một sự khởi đầu chính trị mới trên toàn thế giới, bởi chúng tôi tin rằng những gì bà Merkel và cộng sự đã làm gây nhiều tổn hại không chỉ cho nước Đức mà còn cho toàn bộ châu Âu và thế giới.
Tại Hungary, thủ tướng cánh hữu là ông Viktor Orbán cũng đã trở thành một nhân vật đi đầu cho phong trào chống người tị nạn ở Đông Âu.
Tại Italia, phong trào năm sao, một phong trào đấu tranh chống lại những quan điểm, nguyên tắc kinh tế.
Xã hội chính thống đã thành công trong việc vận động người dân nói không với những cải cách về hiến pháp trong cuộc bỏ phiếu hôm 4 tháng 12 vừa qua.
Tất cả đều là những minh chứng rõ ràng cho xu thế trỗi dậy của chủ nghĩa dân túy trên toàn cầu.
Bài học từ những biến động chính trị vừa qua là một thế giới trong tương lai sẽ ra sao, không hoàn toàn nằm trong tay các chính trị gia mà nó phải dựa vào ý chí, nguyện vọng và sự lựa chọn của chính người dân.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.